Trong năm 2016-2017, xét về nền kinh tế toàn cầu, Trung Quốc có thể tăng trưởng chậm lại, Mỹ cũng tăng trưởng chậm hơn so với mong đợi.
Tuy nhiên, Việt Nam vẫn là một trong ba quốc gia châu Á hứa hẹn về tăng trưởng, bên cạnh Ấn Độ và Philippines.
Những công bố sau đây của ANZ sẽ cho thấy rõ hơn về điều đó.
Biểu đồ này cho thấy tăng trưởng GDP quý 3 của Việt Nam đạt 6,5% tính từ đầu năm, cao hơn so với dự kiến.
Điều này khiến ANZ một lần nữa nâng dự báo tăng trưởng GDP lên 6,8% cho năm 2015 và 6,9% cho năm 2016.
So với dự báo trước đây là 6,5.
Trong khi đó, đồng tiền Việt Nam vẫn giữ được ổn định, cho thấy tác động suy thoái kinh tế không ảnh hưởng đến kinh tế nước ta.
Nhìn vào Việt Nam, chúng ta phải tự hào về thành tích của Việt Nam so với các nền kinh tế châu Á khác, kể cả xuất khẩu hay nhập khẩu đều có giá trị đáng kể.
Về thị trường tiền tệ, đồng Việt Nam vẫn ổn định trong thời gian qua, trong khi đồng bạt của Thái, đồng ringgit của Malaysia.
Hay tiền của Indonesia bị yếu đi đáng kể do ảnh hưởng của suy thoái thương mại.
ANZ còn cho rằng Việt Nam là quốc gia châu Á duy nhất không bị ảnh hưởng khi nền kinh tế Trung Quốc giảm tốc, do Việt Nam đã đa dạng hóa được hàng xuất khẩu.
Kim ngạch xuất khẩu sản phẩm có hàm lượng kỹ thuật cao như điện thoại, máy tính, hàng điện tử chiếm tỷ trọng ngày càng cao trong tổng kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam.
Điều này sẽ giúp kinh tế Việt Nam chống chọi với suy thoái kinh tế của khu vực.
Tốc độ đa dạng hóa nhanh chóng góp phần củng cố sức bật, sức bền của kinh tế Việt Nam, giúp chống lại các cú sốc kinh tế trong giai đoạn hiện nay.
Cũng theo bản báo cáo của ANZ, FDI vẫn là điểm sáng của nền kinh tế và được kỳ vọng làm tăng năng suất trong dài hạn.
Tính đến tháng 9 năm 2015, FDI mới đăng ký đạt 11,038 triệu đô la Mỹ, trong đó 53% là đầu tư.
Vào khu vực chế tác. Với các luật mới ban hành cho phép sở hữu nước ngoài lên đến 100% trong một số ngành, ANZ dự báo luồng vốn đầu tư nước ngoài sẽ tiếp tục làm tăng nhập khẩu.